Sau một thời gian dừng hoạt động do cách ly xã hội, đến nay thì 100% các phương tiện vận tải hành khách được phép hoạt động trở lại.
Tuy nhiên thì các nhà xe không dám hoạt động hết công suất vì đang phải đối mặt với nhiều khó khăn do chi phí bỏ ra mà lượng khách thì quá ít ỏi.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại bến xe trung tâm thành phố Thái Nguyên.
Nhà xe Ca Long chạy tuyến Thái Nguyên Móng Cái. Do dịch Covid, nhà xe phải nghỉ từ ngày 6 tháng 2 đến ngày 3 tháng 5 mới hoạt động trở lại.
Tuyến đường xa chi phí cao nhưng sau dịch lượng khách lại rất ít.
Mùng 3 tháng 5 vừa rồi là xe tôi mới bắt đầu hoạt động lác đác trở lại mà lượng khách khứa bây giờ rất là ít.
Đấy chỉ khoảng 10% là nhiều thôi, cầm chừng thôi, chưa được đi vào đều đâu.
Vì là chạy như này là cơ bản là giữ khách thôi chứ còn gì cũng không thể đủ chi phí được.
Không chỉ nhà xe này, đây cũng là tình trạng chung của nhiều tuyến xe khách tại bến xe trung tâm thành phố Thái Nguyên.
Thưa quý vị và các bạn, đến thời điểm này thì đã là 16 giờ 55 phút, chỉ còn 5 phút nữa thôi thì chuyến xe này sẽ xuất phát từ thành phố Thái Nguyên đi thành phố Hải Phòng.
Thế nhưng mà trên xe lúc này cũng chỉ có duy nhất hai hành khách.
Tôi đi từ Hà Giang về xuống Thái Nguyên, 5 giờ thì xe Thái Nguyên này chạy đến Hải Phòng.
Hầu như là các xe ở bến xe này, xe nào cũng vắng.
bến xe khách thành phố thái nguyên có một trăm hai mươi bốn tuyến hoạt động tới ba mươi bốn tỉnh thái nguyên
bốn tỉnh thành phố trên cả nước với 520 đầu xe của các doanh nghiệp vận tải hoạt động tuyến cố định.
Trước khi có dịch Covid-19, lượng khách khoảng 6.500 lượt và lượng phương tiện xuất bến khoảng 410 chuyến mỗi ngày.
Sau dịch, mặc dù bến xe đã giảm tất cả các loại giá dịch vụ cho các xe hoạt động tại bến và hành khách ra vào.
Tuy nhiên, các nhà xe đã sẵn sàng nhưng lượng khách đi xe vẫn rất ít.
Đến thời điểm này thực hiện chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải thì bến đã được các xe hoạt động tại bến đã được hoạt động 100% phương tiện.
Tuy nhiên lượng xe xuất bến hiện tại của bến thì khoảng đạt khoảng 90%.
Bây giờ bình quân một ngày khoảng 390 chuyến xuất bến, giảm khoảng 20 chuyến so với ngày thường trước khi có dịch.
Và lượng khách đi xe của bến hiện tại cũng chỉ đạt khoảng gần 50% so với thời điểm trước có dịch.
Hiện nay thì cái nhu cầu đi lại của hành khách là vẫn chưa cao.
Bởi vì là hành khách là người ta cũng tự hạn chế cái việc đi lại, cũng chưa phát sinh các cái nhu cầu.
Vì vậy là cái hoạt động các doanh nghiệp là cũng vẫn còn khó khăn.
Từ ngày 8 tháng 5 năm 2020, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản gửi các đơn vị trực thuộc.
Về việc khôi phục hoạt động khai thác của các phương tiện vận tải hành khách trong nước.
Như vậy, 100% các phương tiện được hoạt động.
Tuy nhiên, lượng khách ít ỏi đã khiến các doanh nghiệp vận tải thu không đủ chi.